Sống như một con người bình thường, nhưng số phận lại không mỉm cười với cậu, mà còn vùi dập và hất đổ đi tất cả bằng những cử chỉ, lời nói, sự bạo hành của bạn bè. Trong MV, tạo hình nhân vật của Sơn Tùng MTP sở.
Thức của công chúng là cần thiết. Tuy nhiên, hoạt động này cần có sự tiếp thu, tư duy, chọn lọc, phù hợp với bối cảnh xã hội và truyền thống văn hóa.
Có lẽ Sơn Tùng MTP cần phải hiểu rằng sáng tạo là hoạt động cần phải cân bằng giữa nguyên tắc nghệ thuật và ý nghĩa tích cực cho công chúng trong xã hội.